Sau khi cuốn sách ra mắt, một số trang báo điện tử của các tổ chức cá nhân chống đối.
Đã có những bài viết mang tính châm biếm, bình luận sai trái lạc lõng cho rằng.
Cuốn sách chỉ là bức bình phong nhằm che đậy các vi phạm kéo dài của Việt Nam.
Về dân chủ, nhân quyền dân tộc, tôn giáo.